Chính phủ Nga cho biết toàn bộ năng lượng và các hàng hóa xuất khẩu của Nga có thể được định giá bằng đồng rúp.
Đây được cho là một tín hiệu thể hiện sự đáp trả mạnh mẽ của Nga với các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Chủ tịch Hạ viện Nga cho biết là gần như toàn bộ năng lượng và các mặt hàng xuất khẩu của Nga có thể được định giá bằng đồng rúp.
Theo ông, danh sách hàng hóa xuất khẩu bằng đồng rúp của nước này cần được mở rộng, bao gồm cả ngũ cốc, dầu mỏ và gỗ.
Nói về phát biểu trên, người phát ngôn của Điện Kremlin Dmitry Peskov cho rằng đây là một ý tưởng nên được cân nhắc.
Ông Peskov cho biết việc định giá các mặt hàng xuất khẩu lớn nhất của Nga bằng đồng rúp là vì lợi ích của nước Nga và của các đối tác.
Tuy nhiên, Nga sẽ không ngay lập tức yêu cầu người mua phải thanh toán khí đốt bằng đồng rúp mà sẽ có một sự chuyển tiếp dần.